Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2022.
Chủ trì hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban ngành, địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu.
Tập trung triển khai quyết liệt các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra.
Nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
6 tháng cuối năm, công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm bền vững.
Tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Đặc biệt tập trung thực hiện tạo sự chuyển biến rõ nét hơn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tiếp tục đoàn kết thống nhất, đồng lòng quyết liệt, đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương đồng loạt tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Tuần qua, dự hội nghị tiếp xúc cử tri.
Huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã thông tin thêm một số kết quả về tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
và kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự 6 tháng đầu năm.
Đồng thời trả lời một số kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Với kiến nghị của cử tri về tình trạng lừa đảo trên không gian mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an đang quyết liệt triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm tạo chuyển biến căn bản, hạn chế tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao 50 bộ máy vi tính.
Tặng các trường học trên địa bàn huyện Phù Cừ.
Sáng ngày 29 tháng 6, Bộ trưởng Tô Lâm đã tới thăm hỏi động viên gia đình các liệt sĩ.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Đắk Lắk.
Chia sẻ mất mát với gia đình các liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối.
Bộ công an hy sinh có nhiều hình thức động viên chia sẻ.
Để thân nhân các gia đình và toàn lực lượng sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ tại Việt Nam Marc Knapper.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ song phương giữa hai nước đang trên đà phát triển tích cực.
Đồng thời tái khẳng định thiện chí và cam kết của Việt Nam nói chung.
Bộ Công an Việt Nam nói riêng, thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng cảm ơn sự chia sẻ, quan tâm kịp thời của phía Hoa Kỳ.
Liên quan tới vụ việc phức tạp về an ninh trật tự tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Về vụ việc này, Đại sứ Marc Knapper nhấn mạnh.
Quan điểm của Hoa Kỳ là phản đối, lên án và không dung túng bất kỳ tổ chức cá nhân nào liên quan.
Hoa Kỳ cam kết sẵn sàng hợp tác với Việt Nam bằng tất cả các phương thức.
Để đưa ra sự thật của mối liên hệ giữa cá nhân, tổ chức nào đó đang ở Hoa Kỳ.
Có liên quan đến vụ khủng bố chống chính quyền nhân dân ở Việt Nam.
Từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 6.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tháp tùng và tham gia các hoạt động của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại Trung Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ.
Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Hội kiến với Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc Thạch Hảo Dũng.
Và tham dự hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng.
Trong khuôn khổ các buổi làm việc, hai bên đã ký kết kế hoạch triển khai.
Cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày đêm bám bản, bám địa bàn, thực hiện cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Và cùng nói tiếng dân tộc để đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Những việc làm thường ngày của cán bộ chiến sĩ công an đã mang lại sự chuyển biến mạnh mẽ.
Về an ninh trật tự tại xã Mỏ Vàng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Mỗi tháng tổ chức ở một thôn theo định kỳ.
Những buổi tuyên truyền như thế này đã được công an xã Mỏ Vàng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Duy trì trong gần 4 năm qua.
Tại đây, bà con được công an xã tuyên truyền phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước cũng như các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng phạm tội.
Qua đó, nâng cao tinh thần cảnh giác và nhận thức pháp luật cho người dân.
Xác định được một số vấn đề nổi cộm về an ninh trật tự gây bức xúc trong bà con nhân dân như tình hình trộm cắp, cờ bạc, ma túy. Sau khi nắm được vậy thì lực lượng công an xã đã tham mưu cho Đảng ủy.
như tình hình trụng cắp cờ bạc
Là một xã vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Với hơn 98% là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc Giao và dân tộc Mông.
Địa bàn rộng, dân cư đông, trình độ dân trí không đồng đều.
Nên trước đây.
Xã Mỏ Vàng từng là địa bàn tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Nạn cờ bạc, ma túy, trộm cắp luôn là nỗi bất an đối với quần chúng nhân dân.
Sau khi là đã được Đảng, Nhà nước phân công các lực lượng công an chính quy về làm tại các cơ sở các xã.
Thì được là các anh là đã quan tâm đến bà con là đêm hôm là sẽ đi là để quan sát và sẽ dẹp loạn.
Về cái việc là trộm cắp.
Lực lượng công an xã đã phối hợp với các đội chuyên đề của công an huyện.
Xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật như cờ bạc, ma túy.
Đến nay tình hình các tệ nạn cờ bạc, ma túy, các tệ nạn khác đều được giảm.
Đặc biệt là cái với đặc thù là kinh tế của bà con nhân dân đây phụ thuộc vào cây quế.
Đến nay thì các cái vụ việc về trộm cắp quế đã được dẹp, bà con nhân dân yên tâm.
Để canh tác.
Với sự đồng thuận của chính quyền và nhân dân địa phương, công an xã Mỏ Vàng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã nhanh chóng chuyển hóa nhiều điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Các loại tội phạm từng bước được đẩy lùi, an ninh trật tự được giữ vững.
Từ năm 2022 đến nay, công an xã Mỏ Vàng đã kịp thời phát hiện và xử lý 4 vụ việc.
Với 11 đối tượng liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó, lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính 2 vụ, 6 đối tượng.
Với tổng số tiền phạt.
Là 12 triệu đồng.
Chuyển 5 vụ, 5 đối tượng về công an cấp trên xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Từ khi mà công an chính quy về xã thì cơ bản mà nhìn nhận thấy là các cái tai tệ nạn, ví dụ như các cái tụ điểm cờ bạc thì cũng đã được xóa bỏ, và đặc biệt là những cái trường hợp mà nghiện hút cũng đã đưa vào giáo dục quản lý. Thì thứ hai nữa.
Tích cực với khối Mặt trận Tổ quốc, các ngành đoàn thể trong việc mà hòa giải giải quyết tranh chấp đất đai.
Và làm tốt công tác dân vận.
Và phối hợp với lại ban chỉ huy quân sự của xã.
Thực hiện tốt quy chế phối hợp giữa lực lượng công an.
Với quân sự xã và khối mặt trận Tổ quốc.
Nên là tình hình an ninh trật tự thì bộ mặt của địa phương cũng thay đổi rất là nhiều.
Đấy thì các vụ việc đều giải quyết là triệt để.
Vượt qua những khó khăn vất vả, lực lượng công an xã Mỏ Vàng.
Đã tích cực bám địa bàn, bám dân, triển khai toàn diện các nội dung công tác.
Một cách bài bản, tạo nên một thế trận an ninh liên hoàn.
Chất lượng công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội ở địa bàn cơ sở.
Được nâng lên rõ rệt, góp phần quan trọng trong việc kiềm chế tội phạm.
Vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Thưa quý vị, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phòng chống tội phạm về ma túy là nhiệm vụ phải đối mặt với rất nhiều hiểm nguy.
Lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của lực lượng này.
Thì yếu tố con người là quan trọng nhất.
Lạng Sơn là tỉnh biên giới có trên 231 km đường biên tiếp giáp.
Với khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Với hai cửa khẩu quốc tế, một cửa khẩu song phương.
9 cửa khẩu phụ và hàng trăm đường mòn lối mở qua biên giới.
Bên cạnh đó, hệ thống giao thông đường bộ, đường sắt thuận tiện.
Vì thế, địa hình này được coi các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy.
Coi là địa bàn thuận lợi để trung chuyển mặt hàng này.
Từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Cũng vì thế mà công cuộc đấu tranh với loại tội phạm ma túy tại đây.
Càng trở nên nguy hiểm và nhiều thách thức hơn.
Song bằng sự yêu nghề và tinh thần quyết tâm.
Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Ngày càng tăng cường về số lượng và nâng cao về năng lực.
Để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đơn vị được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đã nhiều năm nay, quân số ở đây chỉ tăng thêm chứ không có người chuyển đi.
Nhiệm vụ nguy hiểm là thế, khó khăn vất vả là thế.
Nhưng với các anh, đây không chỉ là một công việc.
Mà đã là cái nghiệp các anh gắn bó.
Luôn xác định được chức trách nhiệm vụ của mình.
Do vậy là từ bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ.
Luôn cái ý thức về trau dồi rèn luyện ý thức tư tưởng.
Cũng như là kỹ năng điều tra, trinh sát, khám phá tội phạm.
Đối với lãnh đạo của công an tỉnh, lãnh đạo đơn vị.
Cũng thường xuyên có biện pháp giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như có những biện pháp về quan tâm đến tâm tư tình cảm.
Trong nhiều năm qua.
Tình hình đấu tranh về tội phạm ma túy Lạng Sơn có những bước chuyển biến rất rõ nét.
Đã đấu tranh triệt phá được rất nhiều vụ án lớn, các đối tượng đường dây nguy hiểm.
Có những vụ lên tới hàng trăm bánh heroin cũng như vài chục nghìn viên ma túy tổng hợp.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Đối tượng phạm tội sử dụng các phương thức thủ đoạn tinh vi và triệt để lợi dụng công nghệ 4.0 để hoạt động.
Nên những người làm công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Dù là những trinh sát dày dặn kinh nghiệm hay những chiến sĩ mới vào nghề.
Đều tự ý thức và chủ động trong việc nâng cao trình độ bản thân và cập nhật những kiến thức công nghệ mới.
Mỗi cán bộ chiến sĩ thì trong cái công việc hàng ngày cũng như là trong cái công tác phòng chống ma túy trong cái quá trình.
Đều có những tư tưởng, có những tư duy và những suy nghĩ thể hiện cái việc yêu ngành, yêu nghề.
Để tự phấn đấu, tự rèn luyện mình để nâng cao cái trình độ năng lực hơn nữa.
Tội phạm ma túy được xác định là tội phạm của các loại tội phạm.
Nên việc đấu tranh phòng chống ma túy cũng là một hoạt động của cả cộng đồng.
Mà trong đó công an là lực lượng nòng cốt.
Vì thế, Công an tỉnh Lạng Sơn đặt ra mục tiêu phải nhanh chóng xây dựng lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy.
Theo tinh thần nghị quyết 12 để nâng cao năng lực, sức chiến đấu, phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt này.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Quan điểm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương đã được quán triệt đến tận từng cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có cán bộ chiến sĩ lực lượng phòng chống ma túy.
Ở đây trước hết chúng tôi tập trung lãnh đạo chỉ đạo, quan tâm đến công tác cán bộ.
Kiện toàn đội ngũ cán bộ của lực lượng phòng chống ma túy.
Theo cái hướng tinh, gọn, hiệu quả.
Và từ sự quan tâm đấy thì chúng tôi đã cơ cấu lại cái đội ngũ.
Cán bộ lãnh đạo phòng cảnh sát ma túy.
Cũng như là lực lượng ma túy tại các công an huyện, thành phố.
Với phương châm là không cần nhiều, chỉ cần chất lượng.
Câu chuyện phòng chống tội phạm ma túy ở Lạng Sơn cũng tương tự như những địa phương giáp biên khác.
Bởi đây là vấn đề chung của nước ta trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Tính từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm ma túy vẫn diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến trọng điểm.
Tuyến Đông Bắc, Tây Bắc, Bắc miền Trung Tây Nguyên, Tây Nam, tuyến đường biển, đường hàng không và bưu điện.
Với phương châm không đánh khúc giữa, bắt giữ toàn bộ đường dây tổ chức tội phạm ma túy.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu, góp phần ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Bộ Công an đã đổi mới tư duy, phương pháp, cách làm, chủ động ban hành các kế hoạch và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức triển khai thực hiện.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm là nâng cao năng lực, sức chiến đấu cho lực lượng làm công tác này.
Các lực lượng phương tiện, kinh phí phòng chống ma túy cũng chưa tương xứng với thực tiễn tình hình.
Trong khi đó, cái áp lực về ma túy từ bên ngoài vào nước ta là rất lớn, nhất là từ các cái khu vực tam giác vàng.
Nên cái việc kiểm soát cái nguồn cung cũng có những cái khó khăn.
Đây thực sự là những thách thức đối với công tác phòng chống ma túy ở nước ta trong cái thời gian tới.
Thực tế, trong thời đại công nghệ 4.0 phát triển, phương thức thủ đoạn của tội phạm ma túy vốn đã tinh vi thì nay lại càng tinh vi hơn.
Vì thế, khi tội phạm về ma túy sử dụng công nghệ cao, đòi hỏi lực lượng phòng chống tội phạm này cũng phải cập nhật kiến thức, nâng cao trình độ, am hiểu về công nghệ để áp dụng vào phòng chống có hiệu quả.
Như vận chuyển qua đường không, rồi đường biển, dấu container và đặc biệt đường bộ.
Rất nhiều cái thủ đoạn rất mới.
Nó như ngày xưa truyền thống có thể là giấu vào những cái hoa quả, thế rồi mũ bảo hiểm hay giày dép, thế rồi là lốp xe, ba lô các thứ.
Bây giờ các đối tượng cũng do chúng ta phát hiện bắt giữ, các đối tượng cũng đã thay đổi.
Cái này là quy luật của tội phạm thôi.
Và muốn vậy thì lực lượng chuyên trách chống tội phạm ma túy phải luôn luôn là cập nhật.
Và đặc biệt là phải có những kiến thức.

Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, con người được xác định là yếu tố trọng tâm quyết định kết quả của công tác này.
Nên việc tập huấn nâng cao trình độ, năng lực, tăng cường chuyên môn nghiệp vụ và cập nhật kiến thức công nghệ mới.
Được thực hiện thường xuyên cho cán bộ chiến sĩ và các lực lượng nghiệp vụ chuyên trách.
Đồng thời tăng cường hợp tác quốc tế với lực lượng phòng chống ma túy các nước phát triển, các tổ chức quốc tế.
Để tranh thủ kinh nghiệm, trình độ khoa học kỹ thuật, phục vụ hiệu quả công tác đấu tranh với tội phạm ma túy. Với chúng tôi, những người làm công tác lãnh đạo chỉ huy tại các đơn vị và địa.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trong 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
Đã phối hợp các lực lượng chức năng đấu tranh khám phá thành công hơn 13.000 vụ.
Bắt giữ hơn 20.000 đối tượng, thu giữ hơn 312 kg heroin, hơn 1,6 tấn, gần 828.000 viên ma túy tổng hợp.
Kg cần sa, hơn 400 kg cocaine, đã khởi tố 11.000 vụ, hơn 16.000 bị can.
Bắt, vận động, đầu thú, thanh loại gần 200 đối tượng truy nã về ma túy.
Đây là những kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên cũng cần xác định cuộc đấu tranh này là nhiệm vụ quan trọng, khó và phức tạp.
Vừa cấp bách, vừa thường xuyên lâu dài, đòi hỏi kiên trì, bền bỉ, quyết liệt.
Trong đó, xây dựng lực lượng đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Theo tinh thần nghị quyết 12 là nhiệm vụ mang tính quyết định, hiệu quả.